Tại Trung Quốc với giá 11 triệu đồng một lạng, sau đó bán lại với giá 27 triệu đồng một lạng. Hiện đối tượng đang bị tạm giữ để điều tra. Sau 2 ngày xét xử, vào chiều ngày 5 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt 10 bị cáo với mức án 71 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời buộc các bị cáo nộp lại số tiền thu lợi bất chính hơn 530 triệu đồng.
Theo cáo trạng, từ tháng 7 năm 2013 đến đầu năm 2014, Phạm Thành Ân cùng với Nguyễn Thị Nga lên thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy đá 3 lần, mỗi lần 100 g với giá 110 triệu đồng.
Và giới thiệu cho Nga mua 100 gam ma túy đá với giá 125 triệu đồng về chia nhỏ bán cho các đối tượng gồm Nguyễn Thị Oanh.
Mai Thị Mỹ An, Mai Nhật Linh, Võ Bá Tòng, Nguyễn Duy Minh, Nguyễn Oanh Anh Tuấn, Trịnh Trung Chánh và Đỗ Trung Tín để các đối tượng bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Nga, Phạm Thành Ân mỗi bị cáo 10 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Các bị cáo còn lại mỗi bị cáo mức án từ 4 năm đến 9 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày hôm qua, một vụ án mạng đã xảy ra trong hẻm 246 đường Hòa Hưng, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh khiến một người tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 tp hcm đang tiến hành điều tra làm rõ.
Trước đó khoảng 20 h 45 phút ngày 5 tháng 5, tại một quán ăn trong hẻm 246 đường Hòa Hưng.
Nam thanh niên tên Hải xảy ra mâu thuẫn với cô gái tên Nguyễn Thị Thùy, khoảng 30 tuổi, cả hai đều ngụ quận 10.
Trong lúc lời qua tiếng lại, Thùy lấy dao trong cốp xe đâm trúng ngực Hải.
Bị mất nhiều máu, nạn nhân bỏ chạy được khoảng 100 mét thì gục xuống và tử vong trước khi được người dân đưa đến bệnh viện.
Riêng đối tượng Thùy sau khi gây án đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Công an cũng đã khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai các nhân chứng để phục vụ công tác điều tra.
Chỉ vì xảy ra một chút mâu thuẫn nhỏ mà sẵn sàng ra tay đâm chết vợ ngay tại chỗ.
Đối tượng này đã phải nhận sự trừng trị đích đáng của pháp luật cho hành vi dã man của mình.
Ngày hôm qua, bị cáo Mai Đức Thiện trú tại xã Nâm Nung, huyện Crono.
Đã bị Tòa nhân dân tỉnh Đắk Nông đưa ra xét xử về tội giết người.
Trước đó vào ngày 8 tháng 11 năm 2015, sau khi đi nhậu về.
Mai Đức Thiện và vợ là chị Lường Thị Lý xảy ra mâu thuẫn.
Bị vợ nói nặng lời, Thiện đã lấy dao đâm chị Lý một nhát vào lưng, làm chị Lý chết ngay tại chỗ.
Thiện đã đến công an xã Nâm Nung đầu thú ngay sau đó.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Mai Đức Thiện tù chung thân về tội giết người.
Đồng thời buộc bồi thường cho gia đình của bị hại.
Số tiền là 79 triệu đồng.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí thực hiện hành vi cố ý gây thương tích.
Thời gian qua có chiều hướng gia tăng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Nhưng đáng báo động là tính chất phạm tội lại ngày càng manh động.
Táo bạo, liều lĩnh, côn đồ, bất chấp đạo lý và pháp luật.
Cho đến nay, người dân phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi vẫn còn kinh hoàng.
Khi nhắc lại vụ chặt đứt lìa cánh tay của hai nhóm thanh thiếu niên.
Do mâu thuẫn từ trước với anh Nguyễn Văn Nhân ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Khoảng 22 giờ tối ngày 20 tháng 3, các đối tượng Trương Nhất Kỳ, Phạm Kỳ Nam.
Ngô Văn Hoàng, Dương Ngọc Vương, Phạm Văn Cường và Nguyễn Trung Tân.
Mang hai cây dao dài, ba ống tuyếp sắt, đón xe taxi đến dưới chân cầu Trà Khúc 2.
Thuộc phường Lê Hồng Phong, xông vào chém anh Nhân và một số người khác đang ngồi nhậu.
Hậu quả làm Trần Văn Đại, 16 tuổi, ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Khi đang ngồi nhậu bị chém đứt lìa cánh tay phải, anh Nhân bị thương tích nặng.

Thế thì bọn nó ngồi nhà bỏ chạy thì kỳ chém được thằng Đệ chúng chỗ ta chạy trên chạy xuống chúng ta. Tôi thấy tôi chạy ra theo, tôi chẹp nhân hai cá để hai cá vào lưng.
Còn đây là các đối tượng bị bắt trong vụ đánh chém nhau tại khu vực trước trường Trung học phổ thông.
Lương Thế Vinh ở thôn Vĩnh Bình, xã Phổ Ninh, huyện Đức Phổ. Các đối tượng trên đã dùng 4 con dao tự chế.
Và ba ống tuyếp sắt để tìm nhóm Nguyễn Mạnh Cảm, Phạm Hữu Lãm để chém.
Các đối tượng trên đã xông vào quán Internet 999A đuổi chém nhưng Lãm chạy thoát được.
Tiếp đó, cả bọn xông vào chém một số học sinh đang ngồi trong quán, khiến Võ Đức Huy và Lê Hoài Bảo.
Vô cớ bị nhóm đối tượng chém thương tích nặng. Công an huyện Đức Phổ đã bắt các đối tượng ngay sau đó.
Có loại tội phạm cố ý gây thương tích là xảy ra nhiều và chiếm tỷ lệ cao nhất trong số các vụ xâm phạm trật tự xã hội.
Vì nguyên nhân á, thì trước hết là phải nói đến là cái sự hiểu biết và cái ý thức tôn trọng chấp hành pháp luật của một bộ phận nhân dân trong xã hội.
Còn hạn chế, có trường hợp là mâu thuẫn nhất thời xảy ra và xuất phát từ cái hệ lụy là do sử dụng mang bia rượu.
Qua các vụ việc trên cho thấy, nguyên nhân dẫn đến mâu thuẫn đơn giản chỉ là sự bộc phát, bốc đồng của thanh thiếu niên.
Hiện lực lượng công an Quảng Ngãi đang đẩy mạnh công tác phòng ngừa và chủ động tấn công trấn áp tội phạm cố ý gây thương tích, gây hậu quả nghiêm trọng.
Truy bắt kịp thời các đối tượng gây thương tích đang lẩn trốn hoặc đang có lệnh truy nã.
Một vụ trộm cắp hơn 7 cây vàng xảy ra vào ngày hôm qua tại xã Hoàng Châu, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã được công an huyện Hoàng Hóa điều tra khám phá nhanh chóng, bắt giữ được đối tượng chỉ sau 2 giờ gây án.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 5, Công an huyện Hoàng Hóa nhận được tin báo tại gia đình anh Hoàng Ngọc Anh ở xã Hoàng Châu.
Bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp 7,2 cây vàng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 2 giờ điều tra xác minh đối tượng, công an huyện Hoàng Hóa đã bắt giữ Nguyễn Trọng Tùng.
Sinh năm 1994, trú tại xã Hoàng Châu. Khám xét nơi ở của đối tượng, công an huyện Hoàng Hóa đã thu giữ 4,2 cây vàng.
Tại cơ quan công an, Tùng khai nhận khi sang nhà anh Ngọc Anh chơi, thấy anh cất giấu tiền vàng ở tủ nên vào tối ngày bốn tháng năm.
Lợi dụng gia đình không có ai ở nhà, đã đột nhập từ tầng 2 xuống và trộm cắp số vàng nói trên.
Số tài sản trộm cắp được, Tùng mang về nhà cất giấu 4,2 cây vàng, còn lại mang đi bán để tiêu xài cá nhân.
Tiếp theo là một số tin vắn về việc bắt giữ các đối tượng cướp và cướp giật tài sản tại Khánh Hòa và Cà Mau.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng Nguyễn Khánh Duy và Nguyễn Hữu Quốc Anh. Chưa.
Cùng chú tại xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó đêm 4 tháng 5, trên đường đi đến thôn Thái Thông, xã Vĩnh Thái.
Hai đối tượng trên đã gặp anh Lý Huy Thông và anh Lê Tấn Đào đang chở nhau trên chiếc xe máy.
Hai đối tượng đã dùng hung khí tấn công anh Thông và anh Đào, sau đó cướp chiếc xe máy của anh Thông.
Đến trưa ngày 5 tháng 5, khi đang đưa xe máy đi tiêu thụ thì Nguyễn Khánh Duy và Nguyễn Hữu Quốc Anh bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn tại Cà Mau, Công an thành phố Cà Mau vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Hoàng Lập về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó ngày 4 tháng 5, Nguyễn Hoàng Lập cùng một đối tượng khác chưa rõ nhân thân.
Dùng xe mô tô đi quanh các tuyến đường để tìm cơ hội ra tay cướp giật tài sản.
Khi đến đoạn đường Nguyễn Tất Thành thuộc khóm 1 phường 8 thành phố Cà Mau.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Tiện đang nghe điện thoại.
Hai tên đã ép sát và giật điện thoại bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô của nạn nhân, quần chúng nhân dân đã truy đuổi và bắt giữ được Nguyễn Hoàng Lập cùng tang vật.
Hai đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức lắc bầu cua ăn thua bằng tiền.
Tại ấp Mỹ Hiệp 1, xã Tân Tiến, thành phố Vị Thanh vừa bị công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại chiếu bạc gồm 570.000 đồng và một số vật dụng dùng để lắc bầu cua.
Khám xét trên người các đối tượng, cơ quan công an còn thu giữ 4,7 triệu đồng tiền mặt.
Một điện thoại di động các loại. Được biết là ổ cờ bạc trên mới xuất hiện khoảng một tuần trở lại đây thì đã bị triệt xóa.
Hoạt động đánh bạc dưới hình thức lô đề đang ngày càng diễn biến phức tạp.
Vấn nạn này đã và đang trở nên nhức nhối trong toàn xã hội, không chỉ phổ biến ở thành thị mà còn lan rộng đến các vùng quê nông thôn.
Công an huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ vừa triệt phá ổ nhóm đánh bạc dưới hình thức lô đề với số tiền tham gia đánh bạc lên đến hơn 4 tỷ đồng.
Đây là đối tượng Phan Văn Bảy.
Vừa bị công an huyện Hạ Hòa bắt quả tang khi Bảy đang ghi bán số lô số đề cho một thanh niên ở cùng xã với số tiền gần 2 triệu đồng.
Khi bị cơ quan bắt giữ, Phan Văn Bảy khai nhận chỉ trong một ngày đã ghi bán số lô đề cho một số người trên địa bàn qua tin nhắn điện thoại với tổng số tiền hơn 8 triệu đồng.
Còn đây là hai đối tượng Đinh Thị Thái và Nguyễn Thị Nhị cùng chú xã Yên Kỳ, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ vừa bị công an huyện Hạ Hòa bắt giữ về hành vi ghi lô đề.
Khám xét nhà ở của Đinh Thị Thái, cơ quan công an thu giữ gần 11 triệu và một số giấy tờ liên quan đến việc ghi bán số đề.
Tiến hành khám xét nơi ở của Nguyễn Thị Nhị, cơ quan công an thu giữ 4 bảng đề và gần 140 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Nhị khai nhận cùng chồng là Phùng Ngọc Ánh tổ chức đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề từ tháng 8 năm 2015 đến nay với số tiền lên đến gần 4 tỷ đồng.
Hàng ngày tôi ở nhà ghi đề.
Chiều đến thì có ai đến mua số lô đề thì tôi mua, và ngoài ra chiều đến tôi còn đi lấy bảng của thư ký đề khác ạ. Tháng.
8 tháng 9 năm 15 thì biết là hai vợ chồng làm là sai trái, nhưng mà vì kiếm được đồng tiền nên là tham lam.
Em chỉ ở nhà coi như vậy là nếu ai đến thì em ghi đề nhà, lúc nhà vợ em nó đi vắng thì em ghi thay vào đấy thôi ạ. Trong khi nhiều gia đình khuynh gia bại sản thì chủ đề lại thu lời bất chính hàng tỷ đồng. Cũng từ đây, các tệ nạn xã hội khác.
Vì vậy mà cũng phần nào khiến cho thời tiết trên khu vực dễ chịu hơn.
Còn đối với Nam Bộ, nắng nóng vẫn tập trung tại các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ, bao gồm cả thành phố Hồ Chí Minh.
Còn đối với các tỉnh thuộc khu vực Tây của Nam Bộ thì nền nhiệt độ sẽ thấp hơn một chút.
Và chiều tối, mưa rông có thể xuất hiện cục bộ tại một số tỉnh ven biển, sẽ phần nào xoa dịu tình trạng oi bức vào ban ngày.
Nhiệt độ là từ 25 đến 37 độ. Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.